Kính chào quý vị. Mở rộng điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 6 bị can.
Bà Nguyễn Mai Anh, sinh năm 1976, tại Quảng Ninh, nghề nghiệp, chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ.
Ông Ngô Quang Tuấn, sinh năm 1984 tại Hà Nội, nghề nghiệp chuyên viên vụ hợp tác quốc tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Trần Văn Dự sinh năm 1961 tại Thái Bình, nghề nghiệp nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
bốn ông vũ sĩ cường sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
1986 tại Hưng Yên, nghề nghiệp nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Ông Bùi Huy Hoàng, sinh năm 1988 tại Hải Dương, nghề nghiệp cán bộ Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự. 6.
Ông Nguyễn Tiến Mạnh, sinh năm 1970 tại Bắc Giang, nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch Thương mại Lữ hành Việt, Giám đốc Công ty Vận tải Du lịch Hoàng Long Luxury về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can nêu trên.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trạm Cảnh sát Giao thông Diễn Châu, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép một bánh heroin.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng Lữ Văn Thần nhận vận chuyển thuê một bánh heroin với tiền công là 20 triệu đồng.
Tối ngày 24 tháng 7, Thần giấu ma túy trước bụng ngang thắt lưng rồi đi xe mô tô đến địa điểm giao cho khách hàng.
Đến khu vực eo vực Bồng, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông thì bị tổ công tác khống chế cùng tang vật.
Hôm qua, Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 4 bị cáo Hoàng Ngọc Toàn mức án tử hình, Lê Bảo Ngọc trung thân và Phạm Nguyễn Tấn Phát 20 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Văn Đức mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 28 tháng 1, Toàn đưa Đức một gói hàng và 1.500.000 đồng.
Biết bên trong là ma túy nhưng Đức vẫn vận chuyển vào thành phố Đà Nẵng.
Khi Đức bắt xe chở đến nhà Ngọc tại quận Sơn Trà thì bị bắt quả tang, thu giữ hơn 4 kg ma túy đá.
Phát và Ngọc là hai chân rết quan trọng trong đường dây mua bán ma túy.
Thưa quý vị, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Các đơn vị chức năng vừa tổ chức giải cứu thành công một công dân bị lừa sang Campuchia lao động đưa về Việt Nam an toàn.
Điều đáng nói, mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần cảnh báo về việc các đối tượng xấu lừa đưa người đi lao động việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Nhưng lại bị cưỡng bức lao động, bóc lột, đánh đập, đòi tiền chuộc.
Tuy nhiên, nhiều người nhẹ dạ vẫn bị sập bẫy của các đối tượng.
Ngày 8 tháng 7, lực lượng công an Khánh Hòa nhận tin báo về trường hợp một nạn nhân bị lừa bán qua Campuchia.
Làm việc nhẹ lương cao vào ngày 6 tháng 7.
Muốn trở về lại Việt Nam thì gia đình phải chi trả 84 triệu đồng tiền chuộc.
Gia đình nạn nhân còn cho biết hiện nạn nhân đã trốn khỏi nơi bị nhốt nhưng không xác định được vị trí nào.
Và đang bị các đối tượng truy đuổi gắt gao.
Từ nguồn tin trên, xác định tính chất nguy hiểm của sự việc.